Sau nhiều ngày đêm bám sát mọi di biến động, Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng Hảng A Cớ về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua tại khu vực quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, Công an huyện Văn Bàn đã bất ngờ áp sát bắt giữ thành công đối tượng Hàng A Cớ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hảng A Cớ khai nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông không rõ tên tuổi. Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã vận động đối tượng Hảng A Khay là em ruột của Hảng A Cớ ra đầu thú về hành vi không tố giác tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.